Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ, ngành y tế và các địa phương đã triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2024.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết, làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả trong những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm, nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ, đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu, các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng vẫn đang triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất đối với họ vì các y bác sĩ vừa phải thực hiện nhiệm vụ trực tại cơ quan, vừa tiến hành tiêm vaccine cho nhân dân.
Thực hiện theo chỉ thị của chính phủ thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ nhân viên của chúng tôi.
Trong 9 ngày Tết chúng tôi luôn luôn phải.
Thường trực tại các điểm tiêm chủng để đảm bảo là người dân trên địa bàn được tiêm đủ 3 mũi tiêm dù bất kể thời gian nào.
Và thực hiện theo như thế thì chúng tôi cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là không về quê và chúng tôi luôn luôn thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt.
Bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao, nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm.
Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý và vaccine là vũ khí.
Là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ, nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp thì đối với các y bác sĩ nói chung thì đều phải có một cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Và trong trực cũng như là trong vấn đề tiêm chủng và để cho phục vụ cho người dân có thể được một cái Tết vui vẻ.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ thì ngày này thì đáng nghĩa là phải được bên gia đình.
Vui vẻ ăn Tết bên gia đình thì lúc nào cũng phải sẵn sàng với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện cho những người bận rộn mà chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được trước Tết để có thể ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân.
Giúp chúng ta có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm thì nhiều người sẽ được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc, học sinh lại được cắp sách tới trường. Dù dịch đã vãn, những chiến sĩ áo trắng trên mặt trận chống dịch Covid-19 vẫn miệt mài ngày đêm.

các địa phương có công dân nhập cảnh chủ động phối hợp thực hiện các biện pháp theo dõi y tế đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh
Các địa phương có công dân nhập cảnh chủ động phối hợp thực hiện các biện pháp theo dõi y tế, đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.